Ngày hôm nay tại hội nghị ở thủ đô Tokyo của Nhật Bản, các ngoại trưởng thuộc nhóm các nước công nghiệp phát triển G7.
Đã thảo luận về xung đột tại Ukraine, căng thẳng tại Trung Đông cũng như các diễn biến trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Bộ Ngoại giao Nhật Bản ra thông cáo cho biết tại phiên họp đánh dấu ngày cuối cùng của hội nghị kéo dài 2 ngày.
Các ngoại trưởng G7 nhất trí ủng hộ Ukraine, cam kết tăng cường nỗ lực nhằm thúc đẩy công tác tái thiết chung và dài hạn ở Ukraine.
Cũng tại hội nghị, các ngoại trưởng G7 đã thảo luận cách thức khôi phục các nỗ lực hòa bình ở Trung Đông.
Và hậu xung đột ở dải Gaza sau khi khủng hoảng lắng xuống.
Theo kế hoạch, vào tối ngày 8 tháng 11, các ngoại trưởng thuộc nhóm G7 sẽ ra tuyên bố chung.
Kêu gọi ngừng bắn nhân đạo tại Gaza thay vì một lệnh ngừng bắn hoàn toàn.
Ngoài ra, hội nghị cũng đã thảo luận về các diễn biến tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Quan hệ với Trung Quốc và tình hình Triều Tiên.
Hội nghị nhất trí tầm quan trọng của việc phối hợp với các cường quốc châu Á trong ứng phó với các thách thức toàn cầu.